Tiếp của Thượng tướng Lê Quý Vương, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, các lực lượng phối hợp của Bộ Công an, Cục Cảnh sát Hình sự, Công an tỉnh Quảng Ninh, Công an thành phố Hải Phòng đã bắt được đối tượng Doãn Trung Dũng là cháu rể của nạn nhân, bị tình nghi liên quan đến vụ án giết 4 bà cháu ở thành phố Uông Bí, Quảng Ninh, khi đang trốn ở khu vực Bến Bính, thành phố Hải Phòng.
Ngay sau khi bắt được đối tượng, Thượng tướng Lê Quý Vương đã biểu dương tinh thần quyết tâm truy bắt tội phạm của toàn lực lượng, đồng thời yêu cầu các đơn vị tiếp tục điều tra vụ án trong thời gian sớm nhất.
Trước đó vào ngày 25 tháng 9, Công an Quảng Ninh xác định nghi can liên quan vụ đột nhập sát hại bốn bà cháu tại căn nhà ở phường Phương Nam, thành phố Uông Bí là Doãn Trung Dũng, 45 tuổi, cháu rể gia đình nạn nhân.
Có hai tiền án, thường xuyên chơi bời lêu lồng.
Ngay sau khi vụ án xảy ra, Dũng đã rời khỏi thành phố Uông Bí.
Mọi liên lạc từ không thực hiện được.
Trung Dũng bị cho rằng có đặc điểm trùng khớp với một trong hai nạn thanh niên quanh quẩn tại nhà nạn nhân trước thời điểm xảy ra vụ án.
Vụ thảm án gây chấn động Quảng Ninh được phát hiện vào rạng sáng sớm ngày 24 tháng 9, khi chị Vũ Thị Thanh đi làm ca đêm về nhà, phát hiện xác của mẹ mình là bà Nguyễn Thị Hát, 61 tuổi, cùng với bé Phạm Đình Hưng, 9 tuổi, là con trai của chị Thanh.
Phạm Thu Hà, 8 tuổi, là con gái của chị Thanh.
Và bé Vũ Khánh Huyền, 3 tuổi, là con gái của chị Thanh.
Ở trong phòng, xác định đây là vụ án giết người cướp tài sản.
Ngay trong ngày, Công an tỉnh Quảng Ninh khởi tố điều tra.
Thượng tướng Lê Quý Vương, Thứ trưởng Bộ Công an đã trực tiếp chỉ đạo phá án.
Thưa quý vị, ngay sau khi nhận được tin, các lực lượng chức năng đã bắt được đối tượng Doãn Trung Dũng trong vụ trọng án gây ra cái chết của bốn bà cháu ở Uông Bí, Quảng Ninh.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã có thư khen ngợi gửi tới Bộ Công an, Tỉnh ủy, Ủy ban Nhân dân và Công an tỉnh Quảng Ninh. Sau đây sẽ là toàn văn nội dung thư khen ngợi của Thủ tướng.
Vào ngày 24 tháng 9 năm 2016, tại phường Trưng Vương, thành phố Uông Bí, tỉnh Quảng Ninh đã xảy ra vụ án đặc biệt nghiêm trọng, làm chết 4 người trong một gia đình.
Dưới sự chỉ đạo kịp thời quyết liệt của Bộ Công an, Tỉnh ủy và Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ninh, các đơn vị nghiệp vụ của Tổng cục Cảnh sát, công an các địa phương và các lực lượng chức năng đã khẩn trương khởi tố, tập trung điều tra và đã bắt được nghi phạm Doãn Trung Dũng.

Nguyễn Xuân Phúc.
Chương trình tiếp tục với các thông tin đáng chú ý khác.
Thưa quý vị, Công an huyện Đông Hòa, tỉnh Phú Yên đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố 6 bị can trong vụ truy sát trường công an xã gây trọng thương và Công an tỉnh Tiền Giang khởi tố vụ án, khởi tố bị can đâm chết người trong quán karaoke vào tối ngày 14 tháng 9 sẽ có trong tụm tin vắn sau đây.
Trước đó, do bực tức vì chuyện bị công an xã gửi giấy mời đến trụ sở làm việc.
Tối ngày 20 tháng 9, một nhóm 6 đối tượng cùng chú thôn Phước Lộc, xã Hòa Tâm, huyện Đông Hòa đã cầm hung khí đến nhà đồng chí Trần Trọng Toàn, trưởng công an xã, truy sát cả nhà, khiến đồng chí Toàn bị đâm thủng phổi đa chấn thương.
Mẹ đồng chí Toàn can ngăn cũng bị đánh trọng thương với tỷ lệ thương tích 19%.
Chỉ sau chưa đầy 24 giờ đồng hồ tiến hành điều tra truy xét, Công an huyện Đông Hòa, tỉnh Phú Yên đã làm rõ và bắt khẩn cấp toàn bộ nhóm đối tượng.
Cũng trong sáng nay, Ủy ban Nhân dân huyện Đông Hòa đã khen thưởng cho 2 tập thể và 5 cá nhân vì đã có thành tích xuất sắc trong phá án.
Công an tỉnh Tiền Giang đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam đối với Huỳnh Chí Thiện, 21 tuổi, trú tại huyện Chợ Gạo để điều tra làm rõ về hành vi giết người.
Trước đó vào chiều ngày 14 tháng 9, sau khi đi uống rượu và hát karaoke, ba đối tượng là Nguyễn Văn Vàng, Huỳnh Chí Thiện và Dương Phước Duy cùng chú huyện Chợ Gạo đã có xảy ra mâu thuẫn và đánh nhau.
Với nhóm của Trương Hữu Tuấn Thành. Thiện đã dùng con dao mang sẵn trong người xông vào đâm nhóm của Thành, làm Thành cùng với ba người bạn nữa bị thương nặng, riêng Thành tử vong sau đó.
Tòa án Nhân dân tỉnh Nghệ An đã mở phiên tòa hình sự sơ thẩm xét xử các bị cáo Trần Văn Hải, Nguyễn Văn Hương cùng sinh năm 1977 và Nguyễn Đình Trọng sinh năm 1995 cùng trú tại huyện Quỳ Hợp, tỉnh Nghệ An về hành vi giết người, tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng và chống người thi hành công vụ.
Trước đó vào khoảng 19 h ngày 22 tháng 1 năm 2015, Trần Văn Hải cùng với Nguyễn Văn Hương đang đi trên đường thì va chạm giao thông với anh Lê Văn Công, sinh năm 1991, trú tại xã Châu Cường.
Tại đây hai bên đã xảy ra cãi vã, Hải rút súng tự chế ra đe dọa. Vụ việc được báo cho công an xã, anh Mạc Văn Dũng là công an viên xã Châu Cường đến giải quyết sự việc.
Khi anh Dũng đến thì bất ngờ bị Hải bắn một phát vào ngực rồi đưa súng cho Hương cầm.
Dù bị bắn nhưng anh Dũng vẫn quyết tâm khống chế Hải.
Lúc này Nguyễn Văn Hương từ phía sau dùng súng bắn vào mang tay anh Dũng khiến anh Dũng bị thương, phải vào bệnh viện cấp cứu.
Gây án xong, Hưng và Hải bỏ trốn rồi nhờ Nguyễn Đình Trọng đến hiện trường lấy xe máy về.
Tại đây Trọng tiếp tục ngăn cản chống đối lực lượng làm nhiệm vụ.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt Trần Văn Hải 9 năm tù về tội giết người và tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng.
Nguyễn Văn Hương 8 năm tù về tội giết người và tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng.
Nguyễn Đình Trọng 6 tháng tù nhưng cho hưởng án treo về tội chống người thi hành công vụ.
Thời gian thử thách 12 tháng.
Công an tỉnh Lâm Đồng vừa bắt khẩn cấp hai đối tượng chuyên đột nhập vào nhà dân, đục phá kết sắt gây hoang mang cho quần chúng nhân dân.
Với thành tích trên, Công an huyện Di Linh và Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Lâm Đồng đã được Ủy ban Nhân dân tỉnh Lâm Đồng tổ chức thưởng nóng cho mỗi đơn vị là 25 triệu đồng.
Giám đốc Công an tỉnh Lâm Đồng cũng gửi thư khen, thưởng nóng mỗi đơn vị 10 triệu đồng về thành tích trên.
Trước đó trên địa bàn tỉnh Lâm Đồng mà tập trung là các huyện Lâm Hà, Di Linh, Đức Trọng và Đơn Dương liên tiếp xảy ra các vụ trộm két sắt trong nhà dân và trong các cơ quan gây hoang mang dư luận.
Trước tình trạng trên, Công an Lâm Đồng đã chỉ đạo các địa phương và đơn vị nghiệp vụ lập chuyên án đấu tranh.
Đến ngày 24 tháng 9, Công an huyện Di Linh đã phối hợp cùng phòng cảnh sát hình sự bắt khẩn cấp hai đối tượng là Trần Văn Trịnh sinh năm 1982, trú tại xã Ca Đơn, huyện Đơn Dương và Mã Văn Say sinh năm 1955, trú tại thị trấn Liên Nghĩa, huyện Đức Trọng.
Tại cơ quan công an, hai đối tượng khai nhận từ năm 2015 đến nay đã thực hiện 88 vụ cậy cửa đột nhập vào nhà dân, đục phá kết sắt để lấy tài sản và tiền vàng với trị giá khoảng trên 2 tỷ đồng, trong đó tại huyện Lâm Hà các đối tượng gây ra 51 vụ. Thưa quý vị.
Lực lượng nòng cốt trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.

Các lực lượng bảo vệ dân phố trên địa bàn tỉnh Thái Nguyên đã phối hợp chặt chẽ với lực lượng công an làm tốt công tác tuyên truyền vận động quần chúng nhân dân chấp hành nghiêm chủ trương chính sách của Đảng, pháp luật của nhà nước, nắm chắc tình hình, cung cấp nhiều nguồn tin có giá trị, giúp lực lượng công an thực hiện tốt công tác đấu tranh phòng chống tội phạm.
Một buổi phối hợp tuần tra đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn phường Tân Thịnh, thành phố Thái Nguyên.

Kiểm tra tạm trú, tạm vắng trên 18.000 lượt hộ dân. Tham gia quản lý, cảm hóa, giáo dục 1.664 đối tượng.
Cải tạo không giam giữ, chấp hành xong án phạt tù trở về địa phương cư trú.
Phối hợp vận động 41 đối tượng trốn truy nã ra đầu thú, giải quyết trên 1.700 vụ việc.
và tổ chức hơn 47 ca tuần tra.
Trong những năm vừa qua, thì lực lượng bảo vệ dân phố phường Trưng Vương thường xuyên tuần tra kiểm soát.
Cũng đã tham gia các phương án bảo vệ tuyệt đối an toàn các lễ kỷ niệm cũng như các hoạt động.
Về văn hóa thể thao trên địa bàn phường.
Tuy đã được quan tâm tạo điều kiện bồi dưỡng về kiến thức pháp luật, nghiệp vụ công tác, trang cấp.
Các công cụ hỗ trợ, nhưng do điều kiện thực tế, công tác đấu tranh phòng chống tội phạm hiện nay.
Nên lực lượng bảo vệ dân phố vẫn còn gặp nhiều khó khăn hạn chế trong công tác phối hợp.
Đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Trong thời gian tới, tình hình an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội còn tiềm ẩn nhiều vấn đề phức tạp.
Đòi hỏi lực lượng bảo vệ dân phố trong địa bàn tỉnh phải nâng cao được cái chất lượng, hiệu quả.
Và chức trách nhiệm vụ được giao phải nâng cao hơn nữa để đảm bảo giữ vững an ninh trật tự ở cơ sở.
Đồng thời đề nghị các cấp ủy, chính quyền địa phương các cấp quan tâm hơn nữa về củng cố.
Và bổ sung lực lượng, bổ sung chế độ chính sách và các điều kiện khác để cho lực lượng bảo vệ dân phố.
Đủ sức hoàn thành tốt nhiệm vụ.
Với những thành tích kết quả trong công tác, lực lượng bảo vệ dân phố đã có 95 lượt tập thể.
Lượt cá nhân được Bộ Công an, Ủy ban nhân dân tỉnh tặng bằng khen, 394 lượt tập thể và 613 lượt cá nhân.
Được các ban ngành khen thưởng về thành tích xuất sắc trong việc phối hợp đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Chương trình tiếp tục với các thông tin khác. Vào chiều qua, cơn mưa lớn kéo dài trên diện rộng đã khiến nhiều tuyến đường.
Tại trung tâm thành phố Hồ Chí Minh ngập úng nghiêm trọng, nhiều đường phố chìm trong nước, xe máy bị cuốn trôi.
Bệnh viện ngập, tòa nhà Bitexco rột, dòng người kẹt cứng trên đường. Không chỉ tại thành phố Hồ Chí Minh.
Cơn mưa lớn kéo dài trong nhiều giờ cũng đã khiến các tuyến đường tại thành phố Biên Hòa bị ngập sâu trong nước.
Mưa lớn bắt đầu vào khoảng 16 giờ và kéo dài đến gần 20 giờ đã khiến nhiều tuyến đường tại các quận Bình Thạnh.
Tân Bình, quận 2 và hàng loạt tuyến giao thông trọng điểm khác ngập sâu trong nước. Cuộc sống của người dân bị đảo lộn.
Tại hầm Thủ Thiêm cũng bị nước tràn vào trong khiến lực lượng chức năng buộc phải cấm xe máy lưu thông để đảm bảo an toàn.
Mưa lớn cũng đã khiến nhiều chuyến bay tại sân bay Tân Sơn Nhất không thể cất cánh.

Trung tâm chống ngập đã điều nhiều máy bơm công suất lớn ở khu vực ngập sâu để bơm nước chống ngập.
Mưa lớn cũng đã làm hàng loạt tuyến đường ở trung tâm thành phố Biên Hòa, Đồng Nai ngập sâu trong nước, khiến giao thông bị tê liệt.
Theo Đài khí tượng thủy văn khu vực Nam Bộ, hiện đang là cao điểm của mùa mưa nên thời gian tới mưa lớn sẽ tiếp tục trên diện rộng.
Lũ ống, lũ quét hay sạt lở đất thường xảy ra bất ngờ và gây thiệt hại nghiêm trọng về người và tài sản.
Theo nhận định của Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, năm nay sẽ có nhiều bão, áp thấp nhiệt đới, mưa lớn, lũ với diễn biến phức tạp hơn so với năm 2000.
Vậy nên vấn đề phòng tránh thiên tai ở các huyện vùng núi cao cần được triển khai thường xuyên, kịp thời đến từng thôn bản và hộ dân.
Tình trạng sạt lở tại các sông nhánh sông không chỉ xảy ra tại các huyện vùng núi cao mà ngay tại tỉnh Quảng Bình.
Tình trạng này đang diễn ra khá phức tạp, ảnh hưởng nghiêm trọng tới môi trường và cuộc sống của hàng nghìn hộ dân ven sông.
Điều này đã và đang đặt ra nhiều thách thức cho chính quyền địa phương trong việc đảm bảo an toàn cho người dân nơi đây.
Nhiều năm trở lại đây, con sông Son hiền hòa này bỗng trở thành nỗi lo thường trực của hàng trăm hộ dân ven sông.
Do nạn khai thác cát bừa bãi từ nhiều năm trước đó và do lượng nước đầu nguồn đổ về ngày càng lớn khiến dòng chảy của con sông này đổi hướng.
Gây nên tình trạng sạt lở khá nghiêm trọng, đe dọa sinh hoạt và sản xuất của nhiều hộ dân.
Chỉ còn tiếng ve cái trống. Đèn dầu. Trường em mùa hè cũng nghỉ suốt. Dù cách trung tâm xã không xa, thế nhưng điện năng là một điều xa xỉ đối với những người dân ở đây.
nhiều năm trở lại đây con sông son hiền hòa này bỗng trở thành nỗi lo thường trực của hàng nghìn hộ dân ven sông

nhiều năm trở lại đây con sông son hiền hòa này bỗng trở thành nỗi lo thường trực của hàng nghìn hộ dân ven sông